Nhằm giúp người dân hiểu rõ hơn về cách phòng, chăm sóc và điều trị các bệnh lý u não.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức chương trình khám và tư vấn miễn phí các bệnh lý này.
Nhắc đến u não thì ai cũng biết đây là bệnh lý nguy hiểm.
Tuy nhiên, nếu được phát hiện sớm, điều trị kịp thời, người bệnh vẫn có thể quay trở lại cuộc sống hoàn toàn bình thường.
Dù chưa có nghiên cứu cụ thể, nhưng tỷ lệ mắc u não ở nước ta cũng tương đương với các nước trên thế giới.
Khoảng từ 200 đến 300 người trên 100.000 dân.
Các triệu chứng của u não không đặc hiệu, vì thế người bệnh thường chủ quan không đi khám.
Khi thấy một vài dấu hiệu cảnh báo bất thường của cơ thể.
Đến khi phát hiện u não thì tình trạng bệnh đã diễn biến khá nặng.
Bệnh u não nó biểu hiện rất là rộng. Nó có những cái dấu hiệu đơn giản như là đau đầu. Đau đầu ở u não khác một chút so với những cái đau đầu thông thường. Nó có thể là co giật. Co giật rất là hay là gì? Nếu một người trưởng thành chưa từng bao giờ bị co giật, mà nếu đùng một ngày nào đó co giật.
Không chỉ người lớn mới mắc, u não còn xuất hiện nhiều ở trẻ nhỏ.
U não đứng thứ hai trong tất cả các loại ung thư ở trẻ em và chiếm 1/4 số bệnh nhân tử vong do ung thư dưới 19 tuổi.
Do đó các bác sĩ khuyến cáo người dân nên thăm khám kiểm tra sức khỏe định kỳ để sớm phát hiện bệnh và có phương pháp điều trị phù hợp.